Thưa quý vị, ngày 1 tháng 7, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá kết quả công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm.
Triển khai nhiệm vụ, giải pháp 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Theo đánh giá, tai nạn giao thông 6 tháng đầu năm đã giảm sâu, thậm chí đây là con số giảm sâu nhất trong 10 năm trở lại đây. 6 tháng đầu năm.
Năm 2020, tai nạn giao thông đã giảm sâu nhất trong nhiều năm qua, cả về số vụ, số người chết và số người bị thương so với cùng kỳ.
Đặc biệt, số người chết do tai nạn giao thông giảm 14,91%, mức giảm sâu nhất trong 10 năm trở lại đây.
Nhưng số vụ vi phạm quy định về nồng độ cồn vẫn ở mức cao.
Với 86.114 trường hợp vi phạm bị phát hiện.
Thảo luận tại hội nghị, đại diện các điểm cầu đã chia sẻ kết quả đạt được.
Cũng như những tồn tại hạn chế trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tập trung về kiểm tra, xử lý vi phạm nồng độ cồn, ma túy đối với lái xe.
Công tác kiểm soát tải trọng xe, tình hình tai nạn giao thông liên quan đến xe container.
Chuyển sang các tình huống giao thông, một đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội đang khiến cho cộng đồng hết sức phẫn nộ.
Với hành vi vô ý thức và xem thường tính mạng của người khác của một tài xế xe khách khi không nhường đường cho xe cứu thương.
Sự việc xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua tỉnh Tiền Giang và được camera hành trình của chiếc xe cứu thương ghi lại.
Cho thấy dù xe cứu thương liên tục hú còi và xin vượt nhưng xe khách dường nằm chạy phía trước đã liên tục chèn ép.
Không cho chiếc xe này vượt lên.
Phải sau một quãng đường dài, đến khi chiếc xe khách tấp vào lề để đón trả khách, xe cấp cứu mới vượt qua được.
Theo Nghị định 100 năm 2019, hành vi không nhường đường hoặc gây cản trở xe ưu tiên sẽ bị xử phạt từ 3 đến 5 triệu đồng đối với xe ô tô.
Từ 600.000 đến 1 triệu đồng đối với xe máy và 800.000 đến 1 triệu đồng đối với xe máy kéo.
Còn ngay sau đây là hình ảnh được ghi lại tại đường Nguyễn Xiển, Hà Nội vào đầu giờ sáng ngày 30 tháng 6.
Nếu không phải là người thường xuyên qua đây, nhiều người có thể nghĩ đây là đường hai chiều.
Bởi lẽ rất đông người thản nhiên đi ngược chiều thành hàng hai.
Hàng Ba đi trên vỉa hè chặn đầu xe đi đúng chiều gây ách tắc.
Thậm chí có các nút giao thông nhìn dòng người hỗn độn đi lại không theo quy tắc.
Khó ai có thể nghĩ đây là cảnh tham gia giao thông ngay giữa thủ đô.
Điều đáng nói là tình trạng này diễn ra thường xuyên nhưng lại không có cơ quan chức năng nhắc nhở.